Hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tại San Francisco của Mỹ đã kết thúc sau 4 ngày làm việc khẩn trương.
Tại lễ bế mạc, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tái khẳng định cam kết của Washington đối với khu vực châu Á-Thái Bình Dương là không lay chuyển.
Trong bài phát biểu bế mạc trước khi trao ngọn đuốc biểu tượng cho Peru, Chủ tịch APEC năm 2024, Tổng thống Mỹ đánh giá hội nghị năm nay đã rất hiệu quả.
Ông khẳng định cam kết của Mỹ đối với khu vực châu Á-Thái Bình Dương là không lay chuyển và mang tính thiết yếu.
Bên cạnh đó, Tổng thống Biden cũng công bố khởi động sáng kiến phụ nữ trong nền kinh tế bền vững, hối thúc tìm ra những phương thức mới để tận dụng tối đa tiềm năng của tất cả mọi người. Alongside 13 of our APEC partners were also made historic progress yesterday.
Nhà lãnh đạo Mỹ đồng thời nhấn mạnh các mối đe dọa từ sự thay đổi nhanh chóng của công nghệ như trí tuệ nhân tạo và kêu gọi các thành viên APEC hợp tác cùng nhau để đảm bảo sự thay đổi này theo hướng tốt hơn. Thank you, and the floor is yours.
Liên quan đến tình hình tại dải Gaza, trong một phát biểu vừa đưa ra, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nhấn mạnh Israel đang làm tất cả những gì có thể để đưa dân thường ra khỏi những khu vực nguy hiểm do giao tranh với lực lượng Hamas, nhưng những nỗ lực nhằm giảm thiểu thương vong đã không thành công.
Thủ tướng Netanyahu nhấn mạnh bất kỳ cái chết nào của người dân thường đều là thảm kịch và Israel đang làm mọi thứ có thể để đưa người dân thường thoát khỏi nguy hiểm.
Nhưng thật không may điều này đã không thành công.
Cơ quan y tế Gaza cho biết ít nhất 11.500 người được xác nhận đã thiệt mạng trong các cuộc ném bom và tấn công trên bộ của Israel, với hơn 4.700 người trong số đó là trẻ em.
2/3 dân số Gaza trong số 2,3 triệu người đã không còn nhà cửa do chiến tranh.
Trong một diễn biến khác liên quan, lực lượng phòng vệ Israel thông báo tiếp tục cung cấp và chuyển hàng viện trợ cho người dân tại bệnh viện Al-Shifa ở Gaza khi họ tiến hành một chiến dịch chính xác và có mục tiêu chống lại Hamas tại công trình này.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã có chuyến thăm Đức và hội đàm với Thủ tướng nước chủ nhà Olaf Scholz, trong đó hai bên đã thảo luận về quan hệ song phương và các vấn đề quốc tế cùng quan tâm.
Xung đột Israel-Hamas là một trong những trọng tâm của cuộc hội đàm. Tổng thống Erdogan đã nhấn mạnh về một lệnh ngừng bắn đối với cuộc xung đột, đồng thời nêu rõ Thổ Nhĩ Kỳ và Đức đều đang nỗ lực để đạt được điều đó.
Ngoài ra, hai bên cũng nhấn mạnh đồng thuận về quan hệ hợp tác kinh tế song phương và thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc Biển Đen của Ukraine. Için bu noktada bölgede
Hai bên cho rằng cần tiếp tục cho phép Nga và Ukraine xuất khẩu ngũ cốc, bất chấp việc Kiev và Moscow đang có xung đột.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Erdogan tới Đức trong 4 năm qua và đây là cơ hội để ông giành được sự ủng hộ của Berlin trong vấn đề thị thực cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ ở châu Âu. Hristiyan, Müslüman bu ayrımın.
Trong khi đó, Đức cũng cần Ankara hỗ trợ trong vấn đề kiềm chế người di cư vào châu Âu.
Từ ngày 17 tháng 11, Nga đã quyết định gỡ bỏ lệnh cấm tạm thời xuất khẩu xăng như một phần của loạt biện pháp nhằm ổn định tình hình giá cả trên thị trường nội địa.
Trước đó vào ngày 21 tháng 9, Nga đã tạm thời hạn chế xuất khẩu xăng tiêu chuẩn Euro 5 và nhiên liệu diesel để tránh tình trạng thiếu hụt trên thị trường nội địa, khiến giá cả tăng cao.
Chỉ có 4 quốc gia thuộc Liên Xô cũ đó là Belarus, Kazakhstan, Armenia và Kyrgyzstan được miễn trừ.
Đến ngày 6 tháng 10, chính phủ Nga đã nới lỏng các hạn chế.
Cho phép xuất khẩu dầu diesel bằng đường ống nhưng vẫn giữ nguyên các biện pháp về xuất khẩu xăng.
Tuy nhiên, theo thông báo của Bộ Năng lượng Nga, hiện tại các nhà máy lọc dầu của Nga trong 2 tháng qua đã đảm bảo đủ nguồn cung trong nước bằng cách duy trì khối lượng xử lý cao và đã có dư thừa xăng dự trữ. Russia exported 4.8 million tons of gasoline in 2022.
Giá giao trên sàn giao dịch đã giảm đáng kể và tồn kho xăng hiện lên tới khoảng 2 triệu tấn.
Cơ quan thống kê châu Âu Eurostat cho hay tỷ lệ lạm phát tại khu vực sử dụng.
Đồng tiền chung châu Âu Eurozone đã giảm xuống 3%, mức thấp nhất trong hơn 2 năm qua.
Cụ thể là tỷ lệ lạm phát của Eurozone đã giảm từ 4,3% trong tháng 9 xuống còn 2,9% trong tháng 10, mức thấp nhất kể từ năm 2021.
Mặc dù là giá tiêu dùng vẫn tăng, song đã chậm lại rất nhiều.
Nếu không kể giá năng lượng và lương thực biến động thì lạm phát cơ bản ở khu vực này cũng đã giảm chỉ còn 4,2.
Trong số các nước thành viên của Eurozone thì Slovakia ghi nhận tỷ lệ lạm phát cao nhất ở mức là 7,8%.
Tỷ lệ lạm phát ở Đức là 3%, mức thấp nhất kể từ tháng 8 năm 2021.
Mặc dù lạm phát yếu hơn đáng kể, các nước vẫn cần phải nỗ lực vì mục tiêu lạm phát trung hạn 2% của Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Một trận động đất có độ lớn 6,7 đã xảy ra vào ngày hôm qua ở ngoài khơi Mindanao, đảo lớn thứ hai của Philippines.
Khiến cho một người thiệt mạng và 18 người khác bị thương.
Trận động đất có độ sâu khoảng 60 km.
Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương.
Cho rằng không có nguy cơ xảy ra sóng thần sau trận động đất này.
Động đất mạnh đã khiến một số tòa nhà và công trình công cộng bị hư hại, gây mất điện tại một số điểm.
Và hành khách tại một sân bay của thành phố đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Philippines nằm dọc vành đai lửa Thái Bình Dương, bao gồm các ngọn núi lửa trải dài từ Nhật Bản tới Đông Nam Á.
Và chạy qua vùng lòng chảo Thái Bình Dương, khu vực thường xuyên xảy ra các hoạt động địa chất và núi lửa.
Ủy ban châu Âu EC đã yêu cầu các đơn vị trực thuộc tạm ngừng quảng cáo trên trang mạng X, trước đây là Twitter.
Do lo ngại làn sóng thông tin sai lệch và nguồn kích động thù hận trên các nền tảng này.
EC nhận thấy xu hướng đáng báo động về việc gia tăng những thông tin sai lệch và kích động thù hận.
Trên một số nền tảng mạng xã hội trong những tuần gần đây.
Trong đó có trang mạng X của tỷ phú Mỹ Elon Musk.
Do đó, để tránh việc thông tin của EC xuất hiện.
Trong bối cảnh không phù hợp, EC yêu cầu các đơn vị trực thuộc hạn chế sử dụng quảng cáo.
Trên các nền tảng truyền thông xã hội trong giai đoạn hiện nay.
Yêu cầu của EC được đưa ra sau khi cơ quan này tiến hành một cuộc điều tra độc lập đối với trang mạng X vào tháng trước.
Để xác định liệu trang mạng này có hành động để ngăn chặn việc phát tán thông tin sai lệch.
Liên quan đến cuộc xung đột ở dải Gaza hay không.
Cuộc điều tra là một phần nỗ lực của EU nhằm buộc các tập đoàn công nghệ phải tăng cường kiểm soát những nội dung sai lệch.
Chiểu theo đạo luật dịch vụ kỹ thuật số DSA mới của khối.
Singapore vừa chính thức liên kết hệ thống thanh toán thời gian thực mã QR của mình với Malaysia và Indonesia.
vì liên kết thanh toán qr được công bố trong lễ hội fintech hai nghìn hai mươi ba
Như vậy là người dân ở Singapore và Malaysia có thể dùng mã thanh toán QR PayNow Singapore.
Và DuitNow của Malaysia để chuyển tiền cho nhau ngay lập tức, an toàn và tiết kiệm chi phí.
một usd hoặc ba ringgit malaysia mỗi ngày trong khi đó các khách hàng cũng có thể thực hiện

sâu hơn của nền kinh tế kỹ thuật số và hệ sinh thái tài chính cũng như tăng cường kết nối kinh tế giữa các nước
trước đó singapore đã triển khai thành công liên kết thanh toán bán quiris với thái lan và ấn độ

Khoảng cách sau khi điều trị đối với người nghiện thuốc giảm đau, nói một cách dễ hiểu hơn là giúp họ hòa nhập vào cộng đồng. Tại trung tâm hồi phục hay nhà.
cấp đi năm trăm linh sinh mạng từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín đến năm hai nghìn hai mươi và riêng trong năm hai nghìn hai mươi một con số này là hơn một trăm linh sáu người

để giải phóng các loại thuốc giảm đau có chất gây nghiện